Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác liên quan đến việc tiêm chủng vaccine COVID-19.
Thưa quý vị, Bộ Y tế cho biết rằng chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em từ 12 đến 17 tuổi.
Chính thức triển khai từ đầu tháng 11 năm 2021 trên toàn quốc.
Và dự kiến thì chiến dịch sẽ tiêm chủng cho khoảng 9 triệu trẻ trong độ tuổi này.
Với dự kiến liều vaccine sử dụng là khoảng 18 triệu liều.
Và theo báo cáo nhanh của các tỉnh ghi nhận đã có 10.573 đã chiếm 0,3% trường hợp phản ứng thông thường sau tiêm chủng.
Chủ yếu là phản ứng tại chỗ, đau tại chỗ tiêm.
Có 3 trường hợp tai biến nặng sau tiêm đã ghi nhận tại Hà Nội, Bắc Giang.
Trong đó thì có hai trường hợp đã tử vong.
Và Bộ Y tế cho biết Hội đồng chuyên môn về biến cố sau tiêm chủng xác định.
Nguyên nhân tử vong của hai trường hợp này liên quan đến phản ứng phản vệ độ 4.
Và không liên quan đến vaccine và thực hành tiêm chủng.
Đối với tiêm phòng vaccine COVID-19 cho trẻ em, Bộ Y tế đặt mục tiêu an toàn lên hàng đầu.
Vì vậy công tác khám sàng lọc trước tiêm, huy động sự song hành của hệ thống bệnh viện.
Và hệ thống dự phòng bảo đảm mỗi trẻ tiêm vaccine sẽ được quản lý theo dõi trong điều kiện an toàn nhất.
Và trong một diễn biến mới nhất đây thì Sở Y tế tỉnh Bình Phước vào chiều ngày hôm nay 30 tháng 11.
Cũng đã xác nhận trên địa bàn tỉnh vừa xảy ra một trường hợp tử vong.
Sau khi tiêm vaccine phòng covid mười chín.
Đó là một bé trai 12 tuổi, ngụ tại xã Tân Lợi, huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.